Ngày 11 tháng 6 tại Trung tâm Thanh thiếu niên miền Trung thuộc thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam tổ chức lễ phát động toàn dân luyện tập môn bơi.
Phòng chống đuối nước năm 2019, thu hút đông đảo cán bộ, học sinh và phụ huynh tham gia.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam, mỗi năm trên địa bàn tỉnh xảy ra hàng chục vụ đuối nước.
Ở trẻ em do tắm ao hồ, sông, biển. Nguyên nhân chính là do các em chưa biết bơi.
Thiếu kỹ năng bơi lội và phòng chống đuối nước. Do vậy, lễ phát động toàn dân.
Nhất là trẻ em luyện tập bơi lội không những góp phần nâng cao tầm vóc mà còn có được những kỹ năng.
Phòng chống đuối nước cần thiết. Ngay sau lễ phát động, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Quảng Nam.
đã khai mạc giải bơi lội vô địch các nhóm tuổi thanh thiếu niên Quảng Nam năm 2019.